Thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs.
Thưa quý vị khán giả, từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 15 tháng 4 năm 1975.
Quan hệ Việt Nam và Hy Lạp đã có bước phát triển mạnh mẽ, toàn diện trên nhiều lĩnh vực.
Trong những năm qua, hai nước liên tục phối hợp chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau tại Liên Hợp Quốc.
Các diễn đàn quốc tế hoặc trong khuôn khổ ASEM.
để hiểu rõ hơn mối quan hệ giữa hai nước việt nam và hy lạp trong tiểu mục chuyện việt nam ngày hôm nay
And comprehensive development in various areas. Over the years, the two countries have continuously coordinated and supported each other at the United Nations, at international forums, and the Asia Europe Meeting, ASEM.
Để hiểu rõ hơn mối quan hệ giữa hai nước Việt Nam và Hy Lạp, trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ ông Vũ Bình, nguyên đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Cộng hòa Hy Lạp. To get a better understanding of the bilateral relationship between
Vietnam and Greece. In the Vietnam Stories section today, we would like to introduce you to Vu Binh, former Vietnamese ambassador to Greece. Ngay sau tiểu mục Chuyện Việt Nam, tiểu mục Chuyện xa xứ sẽ là câu chuyện của một người dân đang sống và làm việc ở xa Tổ quốc. The Far From Home section will follow the Vietnam Stories section with the story of a person who is living and working.
Như thường lệ, tiểu mục Nhắn gửi quê nhà sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Với lời nhắn của những người con ở xa Tổ quốc gửi về cho người thân và gia đình.
As usual, the postcard and mail section with messages sent from overseas.
Overseas Vietnamese to their families in Vietnam will conclude our show for today.
Trước tiên, xin kính mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua.
Chiều 10 tháng 10 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thân mật tiếp đồng chí Olga Tapia.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Khoa học, Giáo dục và Thể thao Trung ương Đảng Cộng sản Cuba có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chân thành gửi lời cảm ơn đến Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba đã gửi điện chia buồn về việc nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười từ trần.
Và đã cử đoàn cấp cao của Đảng Cộng sản Cuba do đồng chí Olga Tapia dẫn đầu sang dự lễ tang đồng chí Đỗ Mười.
Tổng Bí thư khẳng định lập trường nhất quán trước sau như một của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam ủng hộ sự nghiệp cách mạng chính nghĩa của nhân dân Cuba anh em.
Và Việt Nam sẵn sàng chia sẻ với Cuba mọi kinh nghiệm của sự nghiệp đổi mới.
Từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 10, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới tham dự hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Nhật Bản lần thứ 10 và thăm Nhật Bản.
Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Nhật Bản lần thứ 10, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng lãnh đạo các nước Mekong.
Yết kiến nhà vua và Hoàng Thái tử Nhật Bản, gặp mặt Liên minh nghị sĩ hữu nghị Mekong Nhật Bản và Liên đoàn các tổ chức kinh tế Nhật Bản.
Hội đàm với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe, hội kiến Chủ tịch Thượng viện Nhật Bản và có nhiều chương trình làm việc với các hoạt động đa phương và song phương.
Ngay sau chuyến thăm chính thức cấp nhà nước tới Nhật Bản, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam đã đến tham dự cuộc gặp các nhà lãnh đạo ASEAN.
Nhân dịp hội nghị thường niên Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, Ngân hàng Thế giới World Bank và thăm và làm việc tại Indonesia.
Tại Bali, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự cuộc gặp các nhà lãnh đạo ASEAN và có một số cuộc tiếp xúc song phương.
Gặp gỡ quốc vương Brunei, Tổng thống Philippines, Thủ tướng Malaysia.
Sự kiện này có ý nghĩa quan trọng trong bối cảnh kinh tế quốc tế đang có nhiều biến động với sự gia tăng của chủ nghĩa bảo hộ.
Tại Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã tới tham dự hội nghị Chủ tịch Quốc hội các nước Á Âu lần thứ ba.
MSIP 3 theo lời mời của Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Vyacheslav Volodin, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Moon Hee-san.
Đồng Chủ tịch sáng lập MCIP và Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim, đồng thời có chuyến thăm chính thức Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Binali Yildirim từ ngày 7.
Tại phiên thảo luận của hội nghị MC3 có chủ đề chung là hợp tác kinh tế, môi trường và phát triển bền vững ở khu vực Á Âu.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có bài phát biểu quan trọng và đã có các cuộc hội kiến với Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hạ viện của một số quốc gia bên lề hội nghị.
Sau khi tham dự MSIP 3, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham gia nhiều sự kiện, hoạt động ý nghĩa khác.
Chuyến thăm là một dấu mốc mới trong việc tăng cường và phát triển quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ.
Chiều ngày 9 tháng 10 tại Hà Nội, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã có buổi tiếp các thành viên của Hội đồng thúc đẩy ngoại giao nhân dân Nhật Bản.
Do ông Yoshihiko Nakagaki, Phó Chủ.
Tịch Hội đồng dẫn đầu sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, Việt Nam chủ trương đẩy mạnh tự do hóa thương mại, đầu tư quốc tế với 12 hiệp định thương mại tự do.
Cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh, làm nền tảng vững chắc cho việc thực hiện xây dựng chiến lược phát triển nền kinh tế giai đoạn hai nghìn.
Và sẵn sàng ủng hộ các doanh nghiệp tiên tiến của Nhật Bản tham gia đầu tư, hợp tác kinh doanh tại Việt Nam. Sáng 11 tháng 10, Bộ Công Thương Việt Nam.

Quan tâm, ủng hộ của chính phủ đối với sự phát triển của ngành công nghiệp sản xuất gạo và là dịp để các doanh nghiệp Việt Nam tiếp cận với cách tổ chức sản xuất.
Kinh doanh xuất khẩu hiện đại, học hỏi, ứng dụng khoa học công nghệ và xây dựng thương hiệu từ các chuyên gia, doanh nghiệp hàng đầu trên thế giới.
Tại Trung tâm Hội nghị và Triển lãm tỉnh Bình Dương, ngày 11 tháng 10 đã diễn ra lễ khai mạc phiên họp Đại hội đồng Hiệp hội Đô thị Khoa học Thế giới.
WTA lần thứ 11.
Diễn đàn đổi mới sáng tạo toàn cầu năm 2000.
Đại hội đồng Hiệp hội Đô thị Khoa học Thế giới WTA được thành lập từ năm 1998 tại thành phố Daejeon, Hàn Quốc.
Với mục đích đóng góp vào sự thịnh vượng chung của nhân loại thông qua các tiến bộ khoa học kỹ thuật, hướng đến việc phát triển các đô thị khoa học bền vững.
WTA hiện có 106 thành viên từ 48 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới, trong đó tỉnh Bình Dương của Việt Nam là thành viên mới nhất.
chúng tôi các phm hãy đăng ký kênh củamalour phẩmen để nhận thêm nhiều tin tức interess canxi của tất cả các nhà tr thomas h officials trên lại se kênh
keep watching và like thông tin đáng chú ý pars một trăm linh bốn
sau đây tiểu mục triện việt nam có địa chính nước việt nam sẽ là những chia sẻ của ông vũ bình no đại sứ đặc mệnh toàn quyền việt nam tại cộng hòa hy lạc
Mười một đến năm 2014. Vậy ông có thể chia sẻ cái
Quãng thời gian công tác của mình tại Hy Lạp cho khán.
Giả truyền hình được biết không? Tôi rất vinh dự.
Nhưng mà lại tiếng Hy Lạp không ngờ khó như thế.
Chúng ta có thành ngữ tiếng Anh là.
Thì sang đấy chúng tôi mới hình dung rằng là.
Tiếng Hy Lạp khó để tìm hiểu được.
Là cũng không phải dễ dàng.
Thì cái ngôn ngữ là một cái khó khăn đầu tiên.
Thứ hai nữa phải nói rằng là.
Bạn trong cái lúc giai đoạn khủng hoảng.
Thì trọng tâm của bạn.
Là xử lý khủng hoảng chứ chưa hẳn đã.
Phát triển đối ngoại chưa hẳn đã là.
Thúc đẩy những cái lĩnh vực mà nó chưa mang lại.
Cái lợi ích trực tiếp để xử lý.
Cuộc khủng hoảng nó tác động hàng ngày hàng giờ.
Cái thứ ba nữa, khi chúng tôi sang.
Thì phải nói là mình đúng là lạ nước.
Là cái xỉnh nhà ra thất nghiệp.
Hồi ấy là sang đến nơi thì không có điện thoại.
Mà từ 2010 thì.
Điện thoại di động là cái gì rất quen với chúng ta rồi.
Sang đấy là phải 3 ngày sau chúng tôi.
Mới có được điện thoại, mới có được internet.
Rồi không có xe, không có phương tiện.
Thực sự là khó khăn và chúng tôi cũng.
Và cũng phải nói rất thật là.
Lúc đó cộng đồng người Việt Nam ở đấy.
Kỳ vọng là có sự hỗ trợ giúp đỡ của họ.
Thế nhưng mà khi chúng tôi sang ấy.
Thì họ rất là dè dặt.
Họ nghe ngóng cho nên là.
Lúc đầu tiên thì chúng tôi phải tự mình vượt qua.
Tất cả những khó khăn đó và trong vòng.
Một tuần, phải nói đúng rằng một tuần.
Thì chúng tôi đã tiến hành và hoàn tất.
Tất cả các cái thủ tục về.
Ngoại giao, về hành chính, về pháp lý.
Để mà có thể có một công hàm.
Gửi Bộ Ngoại giao Hy Lạp.
Và chính phủ Hy Lạp.
Công bố là chúng tôi đã hoàn tất.
Tất cả các thủ tục theo yêu cầu của hai nước.
Đại sứ quán của Việt Nam tại Hy Lạp đã ra đời.
Và trở thành một cơ quan đại diện cao nhất của Việt Nam.
Ở cấp đại sứ là cấp cao nhất mà.
Cao nhất của Việt Nam tại Hy Lạp.
Với đầy đủ chức năng nhiệm vụ.
Và quyền hạn của một cơ quan đại diện.
Cao nhất của Việt Nam tại Hy Lạp.
Đấy là một kỷ niệm rất là sâu sắc của chúng tôi.
Trong vòng một tuần.
Thì ông cùng các đồng sự của mình.
Đã mở được đại sứ quán.
Việt Nam tại Hy Lạp. Ông có thể chia sẻ.
Một chút về cái quãng thời gian.
Rất là ngắn đó không?
Đoàn của chúng tôi đi mở.
Quan đại diện thì có ba người thôi.
Chúng tôi có một sự chuẩn bị rất là kỹ.
Từ trong nước.
Thì đây phải nói rằng là cái sự chuẩn bị rất tốt của Bộ Ngoại giao.
Của các đơn vị trong Bộ Ngoại giao.
Từ vụ châu Âu là vụ chủ quản.
Cục Lễ Tân, Cục Quản trị Tài vụ.
Vụ luật pháp quốc tế.
Luật pháp và điều ước quốc tế.
Và các đơn vị liên quan khác.
Thì chúng tôi chuẩn bị rất kỹ lên các kịch bản.
Lộ trình ở trong nhà từ trước khi chúng tôi đi.
Và mỗi anh em chúng tôi.
Thì cũng đều xây dựng cho mình một cái chương trình, kế hoạch rất.
Cụ thể để xem nó triển khai như thế nào.
Và khi chúng tôi sang đấy thì phải nói là anh em rất là tận tâm.
Làm việc không kể ngày đêm.
Tuy nhiên cái thời điểm đấy thì nó cũng có cái thuận lợi.
Thuận lợi đó là gì?
Chúng ta chứng tỏ với bạn.
thương nhiên không chỉ là bản lĩnh của bộ ngoại giao việt nam
Chúng ta chứng tỏ với bạn rằng là chúng tôi đến đây.
Kể cả khi bạn đang gặp khó khăn.
Lúc bạn khó khăn nhất ấy.
Thì trong tiếng Anh nó có một câu thành ngữ.
Thì chúng ta đến bạn đúng lúc bạn cần.
Có những người bạn.
Sự động viên, sự giúp đỡ.
Sự phối hợp hợp tác với nhau cũng là.
Tạo điều kiện cho nhau về niềm tin.
Và sự phát triển.
Và trên cơ sở đó thì với cái sự chuẩn bị kỹ càng.
Từ trong nước tất nhiên là có những điều chỉnh.
Do điều kiện thực tế.
Với sự hỗ trợ của các cơ quan của Bộ Ngoại giao Hy Lạp.
Của phủ tổng thống, phủ thủ tướng.
Của chính quyền Athens.
Rồi các người bạn Hy Lạp thì chúng tôi cũng đã.
Mấy bạn mới hoàn toàn thôi nhưng mà rất nhanh chóng.
Với những nét tương đồng thì trở thành bạn thân.
Và chúng tôi đã.
Hoàn tất các thủ tục về hành chính.
Về ngoại giao, về pháp lý để có thể.
Công bố với toàn thế giới rằng là.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hy Lạp đã ra đời.
Và sau đó thì chúng tôi đã có công hàm.
Chính thức gửi cho chính phủ và Bộ Ngoại giao Hy Lạp.
Đồng thời cũng có điện.
Báo cáo với Bộ Ngoại giao, với chính phủ ta.
Là chúng tôi đã hoàn tất và đại sứ quán đã ra đời.
Có một câu hỏi nữa là.
Rõ ràng thì chúng ta đã biết là nền văn minh.
Cổ đại của Hy Lạp thì rất là nổi tiếng.
Và rất là đồ sộ rồi.
Chứ ngoài đó ra thì Hy Lạp còn gì thưa ông?
Ngay từ nhỏ các bạn ở đây chúng ta cũng biết rất rõ.
Hy Lạp là.
Một trong những cái nôi của nền văn minh nhân loại.
Tổng thống Pháp ông Mitterrand ấy.
Nói rằng là châu Âu mà không có Hy Lạp.
Thì giống như người con mà không có cha.
Để nói cái chiều sâu của văn hóa Hy Lạp.
Nó thực sự nó là nền tảng của.
Văn minh Âu Mỹ hiện nay.
Ví dụ các công trình kiến trúc cổ điển của Hy Lạp.
Từ thời cổ đại.
Hiện nay thì vẫn sừng sững.
Một trong những cái biểu tượng của Hy Lạp là.
Cái đền Acropolis ở giữa Athens.
Và cái biểu tượng của Acropolis được sử dụng.
Làm logo của UNESCO.
Chúng ta biết đến Hy Lạp về khoa học tự nhiên.
Về khoa học xã hội, về triết học.
Về văn học, về nghệ thuật, về kiến trúc.
Và về những câu chuyện.
Thần thoại của Hy Lạp.
Các vị thần ở trên đỉnh Olympus, Olympia.
Hay là trường ca Iliad.
Và Odyssey của Homer.
Thì đấy là những câu chuyện chúng ta biết đến.
Thế nhưng cũng không phải là ai.
Cũng biết đến Hy Lạp ở dưới góc độ.
Là một cái đất nước rất là tươi đẹp.
Có nhiều sản vật đặc biệt, thời tiết khí hậu cũng rất là tuyệt vời.
Hiện nay phải nói rằng là có những cái điểm rất là mạnh.
Hy Lạp là một nước nhỏ.
Nhưng họ có một cái vị trí đặc biệt.
Ở Địa Trung Hải và Nam Âu.
Hoặc là cửa ngõ đi vào Địa Trung Hải và Nam Âu.
Và ở với vị trí đấy từ hàng ngàn năm qua.
Thì họ đã phát triển.
Một cái truyền thống về nghề biển.
Khi tôi rời Hy Lạp thì đội tàu của trọng tài.
Của đội tàu Hy Lạp là khoảng 66.
sáu mươi sáu triệu tấn
Và chúng ta phấn đấu của chúng ta lên 10 triệu tấn.
Nhưng chắc là bây giờ chắc chỉ có.
Không biết là con số đó là bao nhiêu.
Nhưng mạnh hơn cả Trung Quốc, mạnh hơn cả Mỹ.
Mạnh hơn cả Nhật Bản.
Là những nước mà có đội thương thuyền lớn.
Đứng đầu thế giới.
Hơn cả Đức, hơn cả các nước khác.
Đấy là một lĩnh vực rất là mạnh.
Thứ hai là về công nghiệp.
Chế biến thực phẩm cũng rất là mạnh.
Mà các cái nghiên cứu của họ về dược.
Thì họ cũng là một cái phát triển rất là tốt.
Họ có những cái sản phẩm.
Như là dầu ô liu.
Cũng rất là nổi tiếng.
Rượu vang thì là người Hy Lạp là người phát kiến ra.
Và gần đây thì họ cũng bắt đầu quan tâm đến chuyện là.
Làm thế nào để chất lượng rượu vang của Hy Lạp.
Có thể cạnh tranh được với các nước.
Nổi tiếng khác như của Pháp, của Ý, của.
Của Nam Phi, Argentina hay Mỹ.
Qua những cái câu chuyện.
Của ông Vũ Bình.
Thì chúng ta cũng biết nhiều hơn về đất nước con người.
Hy Lạp về cuộc sống.
Về nền văn hóa của Hy Lạp.
Và nhìn lại cả một cái chặng đường qua.
Và nhìn vào thực tại thì ông đánh giá như thế nào?
Về mối quan hệ giữa Việt Nam và Hy Lạp?
Thời điểm này.
Hiện nay thì tại Hy Lạp thì cũng cứ chỉ.
Có một số sứ quán của các nước ASEAN thôi.
Cũng chưa có nhiều. Và.
Hy Lạp cũng không có nhiều sứ quán ở các nước ASEAN.
nhưng mà việt nam là một trong những nước
Mà họ quan tâm là một cái đầu cầu.
Thì vì cái vị trí địa lý của Hy Lạp rất là quan trọng.
Nó là đầu cầu của cái khu vực.
Địa Trung Hải và Nam Âu.
Còn Việt Nam ấy thì là cái đầu cầu vào khu vực Đông Nam Á và ASEAN.
Thì từ đó thì.
Tầm nhìn của lãnh đạo hai nước cho thấy là.
Đây là một cái cơ sở, cái nền tảng nữa.
Chúng ta có thể phát triển quan hệ theo chiều sâu.
Và hơn nữa khi chúng tôi sang đấy.
Thì nhìn thấy rằng là.
Mỗi nước đều có những cái thế mạnh của mình.
Cái thế mạnh này lại không phải cạnh tranh nhau.
Nó lại có thể bổ sung cho nhau.
Khi tôi sang ấy thì kim ngạch.
Xuất nhập khẩu hai chiều giữa hai nước.
Chỉ ở mức là khoảng 70 triệu đô la thôi.
Nhưng khi tôi kết thúc nhiệm kỳ.
Thì nó tăng lên hơn gấp 3 lần.
Là lên đến gần 250 triệu.
Và hiện nay thì nó đang ở cái mức là trên.

Và chúng ta xuất khẩu là chính, chúng ta xuất siêu rất lớn.
Có lẽ là phải đến 80% đến 90% là.
Trong tổng kim ngạch là ta xuất khẩu.
Ngoài ra thì các cái lĩnh vực hợp tác về khoa học.
Về giáo dục, về y tế.
Rồi đặc biệt là về văn hóa, trao đổi văn hóa.
Hay là về du lịch.
Hy Lạp là một cái nước dân số được khoảng 11 triệu rưỡi.
Họ hiện nay họ đón hàng năm là khoảng 24 25 triệu khách.
Tức là gấp hơn hai lần, 2 lần rưỡi.
Cái dân số của mình.
Cho nên là có rất nhiều cái bài học về kinh nghiệm.
Phát triển du lịch cho chúng ta.
Trong thời gian vừa qua.
Thì chúng ta ngay cả lúc mà bạn khó khăn.
Người ta cũng có những khó khăn nhất định ấy.
Thì cái trao đổi đoàn giữa hai nước.
Cũng được.
Thực hiện rất là tốt ở các cấp cao.
Phó Chủ tịch nước ta.
Chủ tịch nước ta.
Phó Chủ tịch nước ta, Tổng thống, Thủ tướng bạn.
Phó Chủ tịch Quốc hội chúng ta.
Các đồng chí trong Bộ Chính trị.
Cũng trong ban bí thư đi sang Hy Lạp cũng rất là nhiều.
Và gần đây nhất là tháng 7 vừa qua ấy.
Thì Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Phạm Bình Minh đã có chuyến thăm chính thức Hy Lạp.
Và cái chuyến thăm ấy tôi hoàn toàn tin tưởng là.
Nó tạo ra cái hướng đi mới.
Cái định hướng mới tạo đà.
Và xung lực mới cho phát triển.
Của quan hệ của hai nước phát triển thêm.
Cả về bề rộng và chiều sâu.
Ở trên bàn thì tôi thấy hai cái cuốn.
Như kiểu hai cuốn sách vậy.
Không hiểu là ông muốn chia sẻ cho các bạn.
Ở trong trường quay.
Và khán giả truyền hình không ạ?
Trong cuộc đời ngoại giao 35 năm.
Cho đến ngày hôm nay của tôi.
Thì tôi chia nó ra làm những cái quãng đời.
Tôi cho rằng tôi là người may mắn.
Có rất nhiều quãng đời đẹp.
Và cái quãng đời Hy Lạp là một quãng đời rất đẹp đối với tôi.
Có rất nhiều kỷ niệm.
Tôi nghĩ rằng là các đồng nghiệp của tôi trong ngành.
Thì cũng sẽ có nhiều kỷ niệm.
Tương tự như vậy.
Một cái kỷ niệm mà đối với.
Cộng đồng người Việt Nam tại Hy Lạp.
Khi tôi sang như tôi đã nói.
Tức là cộng đồng có dè dặt.
Có thăm dò nhìn chúng tôi.
Thì trong đó có một cái gia đình phải nói là cái.
Gia đình để chúng tôi.
Họ có uy tín trong cộng đồng.
Và chúng tôi cũng.
Tìm cách tiếp cận.
Tất nhiên bằng cách rất là tế nhị thôi.
Tiếp cận nhưng mà họ luôn né tránh.
Một ngày vợ ông ấy mất.
Với tư cách là một người Việt Nam.
Sinh sống làm việc tại Hy Lạp.
Tôi đến chia buồn với gia đình.
Chứ không phải với tư cách của người của sứ quán.
Thì trước linh cữu của.
Của vợ ông ấy.
Ông chia sẻ một cái câu chuyện mà tôi thực sự là xúc động.
Ông ấy nói rằng là.
Cách đây 3 hôm.
Thì vợ tôi có nói với tôi là.
Có lẽ chúng ta nhầm về ông đại sứ.
Về sự chân thành của ông ấy.
Chúng ta nên gặp ông ấy.
Hoặc mời ông đến nhà.
Thế nhưng bà ấy lại mất mất rồi.
Nhưng hôm nay ông đại sứ đến đây.
Thì tôi nghĩ rằng là bà được toại nguyện.
Tức là bà đã được gặp ông rồi.
Thì đấy là một câu chuyện thực sự là xúc động.
Nhưng mà sau này.
Thì trước khi tôi về nước ấy.
Thì ông có mời tôi đến nhà ông ấy.
Và khi tôi đến thì ông có mang ra hai.
Hai cái cuốn này.
Hay cuốn album.
Ông ấy nói rằng là.
Tôi có một cái báu vật.
Tôi muốn trao tặng đại sứ.
Thực ra thì nghe đến báu vật.
Thì tôi cũng rất là ngại vì nó là báu vật thì mình cũng không.
Thì khi ông nói như thế.
Thì tôi xin phép được mở ra.
Phải xem trước.
Thì ông ấy là thẩm phán của chế độ Sài Gòn ngày xưa.
Nhưng đây là hai bộ.
Sưu tập tem từ năm 1945.
Trong đó có những con tem thuộc loại đầu tiên.
Thì đem về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người khai sinh ra.
Nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Cũng coi đây là một cái tự hào.
Mình đã tìm hiểu được một con người.
Thực chất về tấm lòng của họ với đất nước.
Và cùng với họ.
Họ tham gia đóng góp tích cực.
Cho cộng đồng người Việt Nam tại Hy Lạp.
Thì ông bà đấy và các con của ông ấy.
bây giờ là những thành viên rất tích cực
Của cái hội chi hội người Việt Nam tại Hy Lạp.
Cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi.
Thưa ông Vũ Bình.
có mặt trong trường quay ngày hôm nay
Thì cũng có rất là nhiều các bạn sinh viên.
Đến từ các trường đại học khác nhau trên địa bàn Hà Nội.
Và bạn sinh viên nào có thể đặt câu hỏi.
Cho ông Vũ Bình không nhỉ?
Chào chú, cháu xin tự giới thiệu, cháu tên là Nguyễn Tiến Ánh.
Sinh viên năm nhất trường Học viện Y Dược học Cổ truyền.
Cháu muốn hỏi chú một câu là.
Theo chia sẻ của chú thì.
Bên Hy Lạp cũng có rất phát triển.
Về ngành dược phẩm và y tế.
Vậy cháu hỏi chú là có bước tiến nào?
Để dẫn tới sự phát triển.
Lớn mạnh của Việt Nam và Hy Lạp không ạ?
Rất cảm ơn bạn và rất vui là có các cái.
Sự có mặt của các bạn sinh viên.
Trong cái buổi nói chuyện ngày hôm nay.
Hy Lạp là một cái nước có sự truyền thống.
Y học chúng ta đều biết.
Là ông tổ của y học hiện đại.
Là Hippocrates. Và họ có một cái.
Truyền thống phát triển về y học.
Về dược học rất là mạnh.
Từ hàng ngàn năm nay.
Trong thời gian tôi làm đại sứ ở bên Hy Lạp ấy.
Thì tôi có một số người bạn.
Tức là làm nghiên cứu sau tiến sĩ từ Pháp sang.
Nghiên cứu tại các trường đại học tổng hợp của Hy Lạp.
Vào các khoa dược và y.
Của Hy Lạp thì họ đều công nhận.
Cái điều này. Nói là cái.
Cái trình độ của Hy Lạp là.
Ngang cấp, ít nhất là ngang với Pháp.
Nhưng mà họ lại có một cái.
Những thế mạnh tức là họ.
Bên cạnh nghiên cứu về các cái.
Sản phẩm dược tổng hợp.
Thì họ lại nghiên cứu các cái sản phẩm dược.
Từ tự nhiên nữa. Giống như chúng ta.
Phát triển thuốc nam thì họ cũng.
Nghiên cứu những cái dược liệu tự nhiên từ cây.
Từ các cái thuốc. Thì và đấy.
Tôi nghĩ rằng là chúng ta có rất nhiều cơ sở.
Để có thể trao đổi. Và khi nói chuyện.
với ông hiệu trưởng của trường đại học tổng hợp của hy lạp
Tại Athens ấy, thì bàn về.
Khả năng hợp tác thì họ cũng quan tâm.
Đến chuyện hợp tác với Việt Nam, trao đổi sinh viên.
Thậm chí là có thể tính đến chuyện là.
Họ có thể tính đến chuyện là có học bổng chúng ta.
Mặc dù đất nước Hy Lạp hiện nay đang khó khăn.
Thì chúng ta cũng có thể nếu có chuyện đó.
Nếu chúng ta theo đuổi cái hướng này.
Thì có thể là có cái sự phát triển sâu hơn.
Trong quan hệ hợp tác của ta với Hy Lạp.
Về y, về dược. Và một lần nữa.
Xin được trân trọng cảm ơn ông với những chia sẻ.
Những nhận định vừa rồi.
Xin cảm ơn anh Tú.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị khán giả.
Cùng đến với tiểu mục Chuyện xa xứ.
Qua câu chuyện của một người con.
Đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc.
You've just watched the Vietnam Stories.
giáo sư ray gordon gắn bó
Đã gần 4 năm, giáo sư Ray Gordon gắn bó với Việt Nam. Đối với nhiều người.
Đây không phải là quãng thời gian dài.
Nhưng với giáo sư Ray.
Đó là quãng thời gian đủ để ông xác định.
Trong trái tim mình một cam kết.
Đóng góp lâu dài cho nền giáo dục Việt Nam.
Giáo sư Ray Gordon.
Là một nhà lãnh đạo giáo dục, nhà nghiên cứu.
Dày dạn kinh nghiệm, từng giữ.
Các vị trí quan trọng trong những tổ chức.
Liên hiệp về giáo dục tại khu vực châu Á.
Thái Bình Dương cũng như dẫn đầu.
Nhiều công trình nghiên cứu đoạt giải thưởng.
Của Viện Hàn lâm quản lý tại Úc và New Zealand.
Ông sở hữu 2 thập kỷ.
Kinh nghiệm quản lý cấp cao, giảng dạy.
Và nghiên cứu tại các trường đại học quốc tế lớn.
Trên khắp thế giới, nhưng điểm dừng chân.
Hiện nay mà ông chọn là Việt Nam.
Với vai trò hiệu trưởng trường Đại học Anh Quốc Việt Nam.

cũng có vai trò hiệu trưởng nhưng nó
là một trường đại học vui vẻ
Nhiều năm qua, điều mà giáo sư Ray Gordon.
Luôn trăn trở là làm sao kết hợp hai hệ thống.
Giáo dục của Anh Quốc và Việt Nam.
Để sinh viên được thụ hưởng chất lượng giáo dục tốt nhất.
Dù còn nhiều sự khác biệt.
Của hai hệ thống pháp lý cũng như.
Việc cấp phép. Vì vậy mà ông luôn động viên.
Các cộng sự chủ động làm việc.
Cùng các cơ quan cấp chính phủ.
Để tìm ra những giải pháp hiệu quả nhất.
Khi làm việc với Bác thì mình có cảm giác.
Là không có cái khoảng cách giữa người sếp và người nhân viên.
Bởi vì là Bác luôn lắng nghe.
Và tiếp cận vấn đề một cách tích cực nhất.
Để cho mình cảm giác là mình không có rụt rè.
Mình có thể đưa ra.
Các ý tưởng, mặc dù là các ý tưởng có thể là sai.
Nhưng mà mình được phép mắc lỗi và mình được phép thử.
Bên cạnh đấy thì cái phong cách.
Mà lãnh đạo và tập trung vào con người của bác thì mình cũng học hỏi được rất là nhiều. Able to bring together a group of education resources.

Chia sẻ với chúng tôi.
Về quan điểm làm việc của mình.
Giáo sư Ray Gordon cho rằng.
Hiệu trưởng không chỉ đóng vai trò là.
Người thủ lĩnh dẫn dắt hội đồng sư phạm.
Mỗi nhà trường mà còn là người biết truyền lửa.
Khích lệ đội ngũ giáo viên.
Để mỗi nhà giáo trong mỗi nhà trường.
Hoàn thành trọng trách của mình.
Đặc biệt là khi chúng ta đang hướng tới.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Và hướng tới những tầm cao mới.
Vừa rồi là câu chuyện của một người con đang sinh sống.
Và làm việc ở xa Tổ quốc.
Ngay sau đây, tiểu mục nhắn gửi quê nhà.
Sẽ là lời nhắn gửi của những người con ở xa Tổ quốc.
Nhắn gửi về cho người thân và gia đình.
Một du học sinh Việt Nam.
Tại Đại học Auckland, New Zealand.
New Zealand là quốc gia tiên phong.
Trong việc xây dựng bộ quy chế chăm sóc.
Và bảo vệ sinh viên quốc tế.
Trong đó nêu rõ các tiêu chuẩn.
Mà các trường New Zealand phải tuân theo.
Bất kể bên trong hay bên ngoài khuôn viên trường.
Khi nhà trường có sinh viên quốc tế theo học.
Nhờ đó mà bạn có thể đi làm thêm.
Có đầy đủ các quyền.
Và quyền lợi tối thiểu về pháp lý.
Giống như những người lao động khác.
Từ Đại học Công nghệ Ostrava.
Cộng hòa Séc.
Một du học sinh nhắn gửi về chương trình.
Cộng hòa Séc nằm trong khu vực trung tâm.
Của châu Âu.
Nên có rất nhiều đặc điểm thuận lợi về văn hóa.
Chính trị cũng như kinh tế.
Cộng hòa Séc cũng là một môi trường phát triển tốt.
Cho các bạn du học sinh.
Có thể phát huy khả năng.
Cũng như có nhiều cơ hội thăng tiến trong sự nghiệp.
Cộng đồng người Việt Nam khá đông đảo.
Nên các bạn có thể yên tâm.
Khi tới du học tại đây.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này.
Của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây. Ladies and gentlemen, that is the end of today's show.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý.
Và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
We are looking forward to receiving your feedback and.
Messages through our Facebook page at Truyền Hình Nhân Dân.
FGDS.

Chào và xin hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.